Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 20 NQCP về việc áp dụng chế độ cấp giấy phép xuất khẩu đối với mặt hàng khẩu trang y tế trong giai đoạn dự phòng.
Nghị quyết nêu rõ, Bộ Y tế áp dụng chế độ cấp giấy phép xuất khẩu đối với mặt hàng khẩu trang y tế trong giai đoạn phòng chống dịch COVID-19.
Và chỉ cho phép xuất khẩu với mục đích viện trợ, hỗ trợ quốc tế do chính phủ Việt Nam thực hiện.
Tối đa 25% sản lượng cho xuất khẩu, 75% sản lượng dành cho công tác phòng chống dịch bệnh trong nước.
Không áp dụng quy định trên đối với hoạt động xuất khẩu của doanh nghiệp chế độ xuất đã được cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Và doanh nghiệp gia công khẩu trang y tế cho thương nhân nước ngoài đã ký hợp đồng gia công trước ngày